Ngày hôm nay ngày 22 tháng 2, Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết.
Đang điều tra vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường Trần Văn Dầu, phường Tân Tạo A, làm một người tử vong.
Vào khoảng mười bảy h ngày 21 tháng 2, nam tài xế lái xe tải trên đường Trần Văn Dầu hướng đường số 7 đi đường Võ Trần Trí, quận Bình Tân.
Đến giao lộ Võ Trần Trí, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Tài xế cho xe tải rẽ phải thì va chạm với xe đạp điện do một người phụ nữ cầm lái.
Cú va chạm đã khiến cho người phụ nữ tử vong tại chỗ. Vụ việc khiến giao thông qua khu vực này ủn tắc.
Được biết nạn nhân 62 tuổi quê ở Hậu Giang là công nhân ở quận Bình Tân.
Người phụ nữ này gặp nạn khi đang trên đường từ công ty về nhà trọ.